Tháng 5, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu của cả nước đạt 37,35 tỷ đô la Mỹ.
Kim ngạch xuất khẩu trong tháng 5 có mức tăng khá so với tháng 4 trước đó.
Tuy nhiên nhập khẩu vẫn trong đà sụt giảm.
Kim ngạch xuất khẩu tháng 5 đạt 19,19 tỷ usd, tăng 9,1% so với tháng 4 năm 2015.
Tuy nhiên, kim ngạch nhập khẩu đạt 18,18 tỷ usd, giảm 1,9%.
Lũy kế 5 tháng đầu năm, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu cả nước đạt gần 197 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó, xuất khẩu đạt hơn 100 tỷ đô la, giảm 0,9% so với cùng kỳ năm 2019.
Nhập khẩu 96,67 tỷ đô la, giảm 4,6.
Về cán cân thương mại, tháng 5, nước ta xuất siêu hơn 1 tỷ đô la Mỹ.
Qua đó đưa mức thặng dư trong 5 tháng đầu năm lên hơn 3,5 tỷ đô la.
Kết quả trên cho thấy hoạt động xuất khẩu trong tháng 5 đã có diễn biến tích cực hơn so với tháng 4.
Khi dịch bệnh COVID-19 đang từng bước được khống chế ở nhiều nước trên thế giới.